Có lẽ chỉ có ở trong quan hệ giữa hai nước Lào Việt Nam. Tôi đánh giá cao nghĩa cử này. Đây là tấm lòng của một người mẹ. Chỉ có mẹ mới chia sẻ dòng sữa cho chính con của mình. Tôi nghĩ rằng chỉ có Việt Nam với Lào mới làm được như vậy. Là một người lính có nhiều năm sống và chiến đấu tại Lào trong những năm 1970, Đại tá Đỗ Xuân Hợp vô cùng cảm động khi nghe về câu chuyện bà mẹ Sê Công.
Đó là lý do dù đã ở cái tuổi thất thập cổ lai hy, cựu chiến binh này vẫn nỗ lực theo chân các phóng viên tới tận nhà mẹ để thay mặt các chuyên gia.
Bộ đội tình nguyện Việt Nam từng chiến đấu tại Lào, cảm ơn mẹ.
Tôi được trở lại đây gần 50 năm được nghe bà mẹ Xê Công nói về cái nuôi dưỡng của cái người lính và thay mặt cho các đồng chí tham gia chiến đấu ở Lào và kháng chiến Việt Nam.
Tôi rất cảm ơn bà và cảm ơn các bà mẹ của Lào và các mẹ Việt Nam đã giúp chúng tôi giành chiến thắng. Nhường cơm xẻ áo, nhường sữa của con, thậm chí nhường cho nhau được sống. Trong lịch sử quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào có vô vàn, vô vàn những câu chuyện, những hành động, những nghĩa cử cao đẹp như vậy. Những hành động cao đẹp đó đã hun đúc lên mối quan hệ đặc biệt có 102 trên thế giới giữa Việt Nam Lào, Lào Việt Nam ngày nay. Sáng nay ngày 18 tháng 7, tại Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp đánh giá.
Tại hai tỉnh Hà Giang, Nghệ An, bão số 2 đã làm 4 người chết, trong đó có hai người trong vụ tàu VTB 26 bị lật chìm.
Đặc biệt, vụ tàu VTB 26 bị lật chìm tại Nghệ An, đến thời điểm này, lực lượng cứu hộ đã cứu được 7 người.
Hiện còn 4 người chưa tìm thấy, các lực lượng chức năng đang nỗ lực tìm kiếm cứu nạn tại khu vực biển phía Nam Thanh Hóa và phía Bắc Nghệ An.
Về mực nước tại các sông, mực nước trên sông Thao đang lên chậm. Tính đến 4 giờ sáng ngày 18 tháng 7, mực nước tại Yên Bái là 32,05 m.
Trên mức báo động 3 0,05 m, tại Phú Thọ là 17,37 m, dưới mức báo động 1 0,13 m.
Dự báo sáng ngày 18 tháng 7, mực nước trên sông Thao tại Yên Bái sẽ đạt đỉnh ở mức 32,2 m, trên mức báo động 3 là 0,2 m.
Nguy cơ cao xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp ven sông thuộc tỉnh Yên Bái, Phú Thọ.
Về an toàn hồ chứa thủy lợi, theo báo cáo của Vụ Quản lý Công trình Thủy lợi và An toàn đập, mực nước các hồ chứa đang ở mức thấp.
Trong đó, các hồ chứa khu vực Bắc Bộ đạt 45 65% dung tích thiết kế.
Hiện có 82 hồ chứa tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế bị hư hỏng nặng, xuống cấp nghiêm trọng.
Các địa phương đã và đang triển khai phương án và sẵn sàng vật tư, phương tiện để đảm bảo an toàn hồ đập.
Mặc dù đã chủ động kể cả về dự báo, kể cả về tuyên truyền, kể cả về các phương châm sẵn sàng ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Xong qua thực tế vẫn cho thấy mấy vấn đề mà sau đây là phải tiếp tục tuyên truyền ráo riết hơn nữa.
Một, chính khâu quản lý sắp xếp tại chỗ trong bờ khi mà các phương tiện và ngư dân của chúng ta được thông tin tránh trú bão.
Cái khâu sắp xếp này, rằng là thiết chế hạ tầng nó cũng chưa thật đầy đủ theo yêu cầu, nhưng có một cái mặt là tổ chức sắp xếp.
Khâu thứ ba.
Đặc biệt các phương tiện vãng lai cần phải có sự giám sát cũng như phương án quyết liệt hơn.
Vấn đề thứ tư rút ra chỗ này nữa là vùng miền núi sạt lở, quản lý người dân trong sinh hoạt, đi lại, hoạt động kinh tế.
Nguy cơ vẫn rất cao kể cả trong lúc mưa lũ mà nhất là sau mưa lũ.
Vấn đề thứ năm cần rút ra này, phương án ứng phó phục hồi sản xuất.
Ở các tỉnh.
Từ miền Trung đến đồng bằng sông Hồng đến miền núi phía Bắc không chỉ củng cố mà phải còn được bổ sung các giải pháp.
Theo thông tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam, tính đến ngày 17 tháng 7.
Cơn bão số 2 đã gây thiệt hại đến nhiều công trình giao thông trên đường quốc lộ và đường địa phương thuộc các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Bão số 2 gây ảnh hưởng đến hệ thống giao thông như quốc lộ 12B, quốc lộ 45 qua Ninh Bình.
Quốc lộ 47.
Qua Thanh Hóa gây sụt lở ta luy và hư hỏng mặt đường.
Quốc lộ 1 qua Nghệ An bị ngập nước và gây ách tắc giao thông cục bộ.
Đặc biệt đoạn tránh thành phố Vinh bị sập cổng trào của huyện Hưng Nguyên tại km 23.
Quốc lộ 16, quốc lộ 46, quốc lộ 48, quốc lộ 48E, quốc lộ 48D bị sụt lở ta luy và nước ngập tràn nhiều vị trí.
Quốc lộ 9C qua Quảng Bình, quốc lộ 8C qua Hà Tĩnh có đoạn bị sụt lở ta luy dương, nước tràn.
Địa bàn tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Thái Nguyên, Bắc Kạn, Cao Bằng tiếp tục có mưa.
Nhưng chỉ có các điểm sụt lở ta luy dương, sụt ta luy âm nhỏ lẻ.
Tổng kinh phí ước tính để khắc phục thiệt hại bước 1 trên hệ thống quốc lộ 30 tỷ đồng.
Hệ thống đường địa phương qua địa bàn tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cũng bị hư hỏng.
Tổng kinh phí ước tính để khắc phục thiệt hại bước 1 trên hệ thống đường địa phương khoảng 25 tỷ đồng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã chỉ đạo các sở giao thông vận tải, các cục quản lý đường bộ.
Và các đơn vị thực hiện công tác bảo dưỡng đường bộ tổ chức trực gác 24 trên 24 giờ.
Tại những vị trí nguy hiểm, bố trí hệ thống an toàn giao thông tại hai đầu đoạn bị ngập.
Đồng thời làm việc với các lực lượng chức năng của địa phương để tổ chức điều tiết đảm bảo giao thông.
Tập trung lực lượng vệ sinh mặt đường, các đoạn đường bị ngập, kiểm tra hệ thống an toàn giao thông.
Sửa chữa các vị trí hư hỏng mặt đường và bị sụt lở ta luy âm để thông xe.
Hiện nay, Tổng cục Đường bộ Việt Nam tiếp tục cập nhật và báo cáo thiệt hại do bão số 2 gây ra.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2 đã gây mưa lớn kéo dài, làm sạt lở, ngập úng nhiều tuyến đường giao thông quan trọng của Lào Cai.
Trong đó khu du lịch quốc gia Sapa chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Theo thống kê của Ủy ban.
Dân huyện Sapa, mưa lớn đã gây ra sạt ta luy dương làm một người bị thương, ba nhà dân bị ảnh hưởng, 11 điểm giao thông bị sụt sạt.
Nhiều tuyến đường du lịch bị nước bào mòn, do đó huyện Sapa phải đóng cửa tạm dừng bán vé một số khu du lịch để bảo đảm an toàn cho người dân.
Trước tình trạng diễn biến phức tạp của thời tiết, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Sapa đã phân công trực 24 giờ trên 24.
Giờ, thành lập 4 đoàn công tác đi kiểm tra thực tế tại các xã trên địa bàn huyện, nắm bắt tình hình và tổ chức khắc phục hậu quả của hoàn lưu bão số 2 gây ra.
Mặc dù thời tiết bất lợi, nhưng lượng du khách đến Sapa vẫn khá đông. Trong tuần qua, ước đạt đã có hơn 50.000 lượt du khách đến tham quan tại đây.
Để bảo đảm an toàn, huyện Sapa cũng tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn du khách và các cơ sở kinh doanh du lịch bảo đảm an toàn tuyệt đối, không tham gia các tour du lịch mạo hiểm trong những ngày mưa bão. Ở phần tiếp theo của chương trình, Quảng Ngãi, hồi sinh ở làng đỏ Gia Hội. Ninh Thuận, lãng phí công trình điện năng lượng mặt trời thôn Đá Hang. Thưa quý vị và các bạn, tối qua ngày 17 tháng 7, tại Nhà hát Hòa Bình, quận 10, hơn 3.700 thiếu nhi và phụ trách đã tham dự lễ khai mạc Liên hoan Búp sen hồng các tỉnh thành khu vực phía Nam lần thứ 23 năm 2017. Liên hoan năm nay có nhiều đổi
Thiếu nhi có cơ hội gặp gỡ, giao lưu, vui chơi, giải.